Theo công bố của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố có 37 vị trí sạt lở bờ sông, kênh rạch, trong đó có 19 vị trí đặc biệt nguy hiểm.
Những vị trí sạt lở thuộc các huyện Nhà Bè, Cần Giờ, Bình Chánh, Hóc Môn và các quận 2, 7, 8, Bình Thạnh, Thủ Đức.
Hiện nay tiến độ thực hiện các dự án kè chống sạt lở trên địa bàn tp hcm còn chậm.
Bên cạnh đó còn có phương án thiết kế kỹ thuật không bảo đảm an toàn, ổn định.
Nên trong quá trình thi công đã bị sự cố sụp lún, sạt lở.
Ngoài ra, sạt lở còn do tình trạng xây dựng lấn chiếm hành lang an toàn.
Các công trình kè bảo vệ bờ sông, kênh, ảnh hưởng từ các dự án nạo vét, vấn nạn khai thác cát lòng sông trái phép.